Tôi cũng đang muốn nhắc đến hai cái trường hợp ở trẻ mà bây giờ chúng ta đang đề cập đến khá là nhiều.
Một là suy dinh dưỡng và hai là béo phì như là Phó giáo sư Thúy vừa nói.
Thì tiến sĩ Nga có thể làm rõ cho chúng tôi hiểu hơn rằng là.
Những cái yếu tố dinh dưỡng trong thực phẩm hàng ngày nó sẽ tác động như thế nào?
Đến cái hiện tượng là rối loạn tiêu hóa ở trẻ?
Đúng là cái chế độ dinh dưỡng cực kỳ quan trọng.
Chúng ta biết là đấy là cái yếu tố quyết định để một đứa trẻ nó có phát triển tốt rồi hay không.
Có đủ dinh dưỡng thì mới phát triển tốt được.
Cho nên dinh dưỡng thì không chỉ là cái yếu tố để mà giúp cho trẻ phát triển tốt.
Mà chúng ta có thể nói luôn đấy là yếu tố để bảo vệ cơ thể của trẻ.
Và đấy cũng là cái yếu tố để quyết định cái hệ miễn dịch của trẻ có tốt được hay không.
Và miễn dịch ở đây thì chúng ta hiểu là miễn dịch chung của cả cơ thể cũng như là miễn dịch của đường ruột.
Và như là ông cha ta đã nhắc đến rất là nhiều là cái vấn đề là bệnh từ miệng mà vào.
Đấy thì chúng ta thấy là cái đấy nó không chỉ là gây ra.
Nếu mà chúng ta ăn uống không hợp lý thì không chỉ gây ra những vấn đề bệnh lý của toàn thân đâu.
Mà quan trọng là những cái ví dụ chế độ ăn uống mà ví dụ như không đủ chất.
Hoặc là ăn uống mà không đảm bảo vệ sinh thực phẩm.
Đấy thì sẽ tức thời là sẽ gây ra ngay những cái vấn đề về rối loạn tiêu hóa.
Đấy, cho nên là cái yếu tố dinh dưỡng là yếu tố rất là quan trọng là như vậy.
Và cụ thể thì chúng ta sẽ phải có một cái sự quan tâm chi tiết ra sao?
Với từng cái độ tuổi về cái mặt chế độ dinh dưỡng.
Tiến sĩ có thể nói kỹ hơn được không ạ?
Vâng, đối với cả cái chế độ dinh dưỡng thì rõ ràng là nó thay đổi theo từng giai đoạn.
Đấy, như vừa rồi giáo sư Thúy cũng đã đề cập đến các cái giai đoạn đấy.
Thì chúng tôi cũng thấy hoàn toàn là đồng nhất.
Đồng ý bởi vì là cái thời điểm mà trẻ nó hay có những vấn đề về rối loạn tiêu hóa.
Ví dụ như là lúc mà trẻ chuyển sang chế độ ăn dặm.
Hay là đổi sang những cái chế độ ăn mà ăn ở trường.
Ví dụ thế, tức là khi mà trẻ là không được trực tiếp là bố mẹ.
Chăm lo chuyện ăn uống ở nhà.
Mà là có những cái yếu tố dinh dưỡng khác.
Ở những cái chỗ khác mà nhiều khi là gia đình không khống chế được.
Hoặc là không chuyên tâm để nhắc, nhất là với những cái cháu mà nó ăn uống tương đối là kém.
Đấy thì là đấy là những cái giai đoạn mà hay rối loạn tiêu hóa.
Nhưng đồng thời là về khía cạnh về các cái nghiên cứu điều tra về tình trạng dinh dưỡng.
Thì chúng tôi cũng nhận thấy là đấy cũng là cái giai đoạn mà hay bị suy dưỡng.
Thế nên chúng ta thấy là nó có cái mối liên quan rất là chặt chẽ với nhau.
thế thì để mà có thể tìm ra những cái giai đoạn này
Đảm bảo được cái chế độ dinh dưỡng tốt.
Cũng như là đảm bảo phòng tránh được tốt cái vấn đề về rối loạn tiêu hóa đấy.
Thì là khi mà trẻ mà vừa mới sinh ra thì các chuyên gia dinh dưỡng là khuyến nghị là nên cho trẻ là được bú mẹ hoàn toàn.
Đấy, bởi vì là trong vòng 6 tháng đầu đấy mà bú mẹ hoàn toàn.
Thì chúng ta biết là thứ nhất là sữa mẹ là đủ hết các cái thành phần dinh dưỡng.
Thứ hai nữa là nó rất là vô khuẩn, rất sạch sẽ.
Đấy, không phải lo qua các cái dụng cụ để mà các cái dụng cụ để mà đựng sữa.
Ví dụ thế thì không lo.
Bú bằng bình nhá, rồi những cái núm vú cao su là vi khuẩn nó dễ phát triển nếu mà chúng ta mà làm vệ sinh không tốt.
Thế còn đến cái thời điểm mà tròn 6 tháng đấy trẻ.
Thì trẻ cần phải được ăn dặm.
Và lúc này thì không thể nào mà chỉ có bố mẹ được.
Đấy, bởi vì phải ăn dặm thì trẻ nó mới đủ năng lượng.
Để trẻ không bị suy dưỡng này.
Rồi trẻ có thể đầy đủ được cung cấp đủ các cái thành phần khác cần cho phát triển của trẻ.
Như cung cấp đủ đạm động vật này.
Rồi cung cấp đủ các cái vitamin và khoáng chất mà có trong.
Các cái thức ăn ăn dặm.
Và như vậy thì cái hệ miễn dịch của trẻ nó mới có thể phát triển tốt được.
Đấy, và trẻ mới có thể phòng tránh được các bệnh lý nói chung.
Cũng như là phòng tránh được các cái vấn đề về rối loạn tiêu hóa.
Thế nhưng mà cái ăn dặm này cũng phải rất là lưu ý.
Tại vì đấy, nếu mà chúng ta mà ăn dặm mà không đảm bảo.
Ví dụ như là chúng tôi chỉ nói đơn cử một cái ví dụ là trước đây.
Chúng ta biết là cái khuyến nghị về cái thời điểm ăn dặm.
Thì Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra là tròn 4 tháng là bắt đầu ăn dặm.
Bởi vì thực ra lúc đấy là cơ thể trẻ nó đã đủ hết các cái men.
Để mà tiêu hóa các thành phần trong cái bữa ăn dặm bột cháo rồi.
Thế nhưng mà ở các cái nước châu Phi.
Đấy là những cái nước cũng tương đối là lạc hậu trên thế giới đấy.
Thì là người ta thấy có một vấn đề là.
Sau khi mà đưa ra cái khuyến nghị về tròn 4 tháng ăn dặm đấy.
Thì cái tỷ lệ bị các rối loạn tiêu hóa nặng.
Đặc biệt là vấn đề về tiêu chảy là tăng vọt lên.
Và dẫn đến là cái tỷ lệ tử vong của trẻ bé là tăng vọt.
Và chính vì thế sau đấy mà Tổ chức Y tế Thế giới đã phải điều chỉnh lại.
Cái thời điểm ăn dặm.
Đấy là khuyến nghị chung cho toàn cầu là tròn 6 tháng mới ăn dặm.
Đấy thì cho nên là cái thời điểm.
Cái lúc mà ăn dặm đấy thì cái việc mà lựa chọn những cái thực phẩm.
Nó đủ chất này, rồi nó đảm bảo vệ sinh thực phẩm này.
Nó thích hợp với sự phát triển của trẻ là cực kỳ quan trọng.
Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ Phan Bích Nga.